Thưa quý vị.
Hà Nội có nhiều con sông lớn như sông Hồng, sông Đà, sông Đáy, sông Bùi.
Đó là những con sông có vai trò quan trọng trong việc thoát lũ tiểu úng.
Thế nhưng ở chiều ngược lại, khi những bờ sông này không được kè chắc chắn.
Thì nguy cơ sạt lở và sẽ đe dọa đến cuộc sống ổn định của người dân.
Sau đây là phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tại khu vực bờ sông Đáy của huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Gia đình bà Nguyễn Thị Hồng và gia đình ông Đỗ Văn Báo.
Ở thôn Cấp Tiến, xã Văn Võ, huyện Chương Mỹ, thành phố Hà Nội.
Đang hết sức lo lắng vì sự an toàn cho gia đình mình.
Bởi đất ở sau nhà liên tục trôi xuống lòng sông đáy.
Theo lời ông Báo, đất nhà ông trước đây tới tận qua những chiếc cọc tre kia.
Nhưng bây giờ thì công trình nhà ở của ông đã nhìn thấy cả móng nhà.
Mỗi năm tình trạng sạt lở lại lấy đi của gia đình ông từ 1 đến 2 mét đất.

Nguy hiểm. Chỉ sợ đêm có một cơn lũ ập đến, khả năng nó trôi mất cả nhà, lẫn người tính mạng.
Đó là một trong số gần 100 hộ dân ở xã Văn Võ đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng do sạt lở bờ.
đó là một trong số gần một trăm linh hộ dân ở xã văn võ đang bị ảnh hưởng nghiêm trọng do sạt lở
Chúng tôi và các hộ dân luôn luôn muốn rằng thành phố và huyện.
Khẩn trương có một cái dự án kè cấp bách để cuộc sống nhân dân được ổn định.
Tính rộng ra trên toàn huyện Chương Mỹ đang có tới 4 xã gồm Tốt Động, Hòa Chính, Quảng Bị và Văn Võ.
Xảy ra tình trạng sạt lở này.
Với tổng chiều dài bờ sông bị sạt lở lên đến 3,5 km, đặc biệt có những tuyến đê cũng bị xói mòn.
Diễn biến sạt lở đang phức tạp, uy hiếp toàn bộ tuyến bờ hữu sông Đáy.
Nếu không được xử lý kịp thời, có thể tiếp tục gây sạt lở và làm ảnh hưởng nghiêm trọng đến an toàn tính mạng.
Và tài sản của nhân dân sinh sống gần khu vực sạt lở.
Thưa quý vị, mùa mưa bão đã cận kề, việc ra soát vị trí đê kè sung yếu.
Những bờ sông có nguy cơ sạt lở cao đang là một yêu cầu cấp bách để hạn chế đến mức thấp nhất.
Những thiệt hại và rủi ro có thể xảy ra đối với tính mạng và tài sản của người dân.
Việc tìm giải pháp để hạn chế kịp thời các sự cố sạt lở.
Hư hỏng công trình đê điều, sạt lở bờ sông cần có sự vào cuộc kịp thời.
Và phối hợp chặt chẽ giữa các cơ quan, đơn vị có trách nhiệm.
Tại xã Văn Võ, huyện Chương Mỹ, mặc dù tình trạng sạt lở bờ sông đã diễn ra nhiều năm nay.
Các hộ dân đã nhiều lần kiến nghị qua các cuộc họp, tiếp xúc cử tri, hội đồng nhân dân các cấp.
Nhưng những kiến nghị, ý kiến của người dân vẫn chưa được giải quyết.
Thậm chí người dân đã gửi cả kiến nghị lên cấp huyện nhiều năm như trường hợp nhà ông Đỗ Văn Báo.
Nhưng cũng chỉ nhận được thông báo đã tiếp nhận được kiến nghị.
Người dân không nhận được hành động thiết thực nào.
Và đương nhiên, chính những người dân trực tiếp bị ảnh hưởng đó đã phải tự khắc phục hoặc sống trong lo sợ nhiều năm qua.
Đặc biệt là giải pháp trước mắt thì chúng tôi có vận động tuyên truyền các hộ là tăng cường thì công tác trồng tre.
Và trồng một số cái cây để hạn chế cái việc xói mòn, sạt lở do ảnh hưởng mưa.
Sau khi chúng tôi tiếp thu ý kiến đề xuất của người dân.
Và cũng có thường xuyên kiểm tra về cái tình trạng sạt lở.
Thì chúng tôi đã có đề xuất kiến nghị với Ủy ban huyện Chương Mỹ, phòng kinh tế huyện.
Và các sở ban ngành của thành phố và Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội.
Sau nhiều năm, nhiều lần người dân, các cấp chính quyền cơ sở kiến nghị.
Thì Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa ban hành quyết định công bố tình trạng khẩn cấp.
Sự cố sạt lở bờ sông Bùi, sông Đáy, sông Đà.
Trong đó có cả tình trạng sạt lở làm ảnh hưởng đến an toàn tuyến đê hữu đáy.
Tại một số vị trí quan trọng thuộc địa phận xã Tốt Động, xã Quảng Bị, huyện Chương Mỹ.
Xã Yên Sơn, huyện Quốc Oai.
Quyết định cũng nêu rõ trách nhiệm của các cấp, các ngành về các biện pháp tăng cường.
Bảo đảm an toàn công trình và an toàn tính mạng tài sản của nhân dân.
Các biện pháp khắc phục sự cố khẩn cấp.
Trong đó giao Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn thành phố Hà Nội làm chủ đầu tư.
Thực hiện dự án xử lý cấp bách sự cố sạt lở tại các địa bàn có tình trạng sạt lở nghiêm trọng.
Thuộc các huyện Chương Mỹ, Quốc Oai, Ba Vì.
Tất cả các dự án trên đều được sử dụng nguồn ngân sách của thành phố Hà Nội.
Và hiện nay các đơn vị khảo sát tư vấn thiết kế mới bắt tay vào công việc.
Việc xử lý những sự cố ngay trước mùa mưa bão năm nay mang lại sự yên tâm phần nào.
Cho người dân vùng sạt lở.
Tuy nhiên, người dân mong muốn cơ quan chức năng cần phải đẩy nhanh tiến độ.
Khảo sát thiết kế, phương án thi công, phương án bảo đảm an toàn cho nhân dân.
Hoặc nhanh chóng có các phương án dự phòng mỗi khi mưa lớn và trong lúc dự án vẫn đang thi công.